Phát biểu với báo giới khi gặp Tổng thống Mỹ Joe Biden tại thành phố Hiroshima.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio tuyên bố ông đã nhất trí với nhà lãnh đạo Mỹ.
Về việc tiếp tục trừng phạt Nga và ủng hộ Ukraine.
Cuộc gặp giữa Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio và Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Tại thành phố Hiroshima diễn ra một ngày trước thềm hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Được tổ chức tại thành phố miền Tây Nhật Bản này.
Phát biểu trong khuôn khổ cuộc gặp, Thủ tướng Kishida nhấn mạnh.
Mối quan hệ liên minh Nhật Bản Mỹ là hòn đá tảng cho hòa bình và ổn định.
Trong khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Đảm nhận vai trò chủ trì hội nghị thượng đỉnh G7, ông Kishida cũng bày tỏ hy vọng.
Rằng các nhà lãnh đạo của nhóm sẽ thể hiện ý chí kiên định.
Trong việc bảo vệ trật tự quốc tế dựa trên luật pháp.
Về phần mình, Tổng thống Biden nêu rõ Liên minh Nhật Bản-Mỹ.
Luôn sát cánh giải quyết các thách thức an ninh.
Đóng vai trò quan trọng đảm bảo an ninh chung của thế giới.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng tái khẳng định tầm quan trọng của năng lực răn đe.
Và phản ứng của liên minh hai nước trong bối cảnh chính trị hiện nay.
Nhất trí đẩy mạnh hợp tác song phương liên quan đến công nghệ tiên tiến.
Như chip bán dẫn và trí tuệ nhân tạo.